Ngày 23 tháng 11, Sở Y tế tỉnh Bình Dương vừa có đề nghị Bộ Y tế công bố bổ sung đối với 28.000 ca nhiễm COVID-19. Đây là số ca F0 được bổ sung rất lớn, làm tổng số ca F0 tại Bình Dương tăng đột biến, thêm trên 10%, hiện tại là 245.321 ca tính đến hết ngày 22 tháng 11. Nếu được Bộ Y tế chấp thuận bổ sung, 28.000 ca F0 của Bình Dương sẽ được công bố vào chiều nay 23 tháng
Lý do nào khiến Bình Dương bất ngờ xin bổ sung số ca F lớn như vậy?
Ông Nguyễn Hồng Trương, Giám đốc Sở Y tế cho biết, 28.000 ca này là các trường hợp F0 đã được ghi nhận trong hơn 4 tháng cao điểm COVID-19, tính từ mùng 10 tháng 7 đến mùng 3 tháng 11 năm 2021. 28.
F này đã có kết quả xét nghiệm khẳng định bằng rt pcr nhưng chưa được cấp mã số bệnh nhân vì nhiều lý do như có nhiều đơn vị tư nhân tham gia cùng xét nghiệm.
Số lượng ca nhiễm lớn, có thời điểm lên tới trên 4 ca một ngày.
Cho nên việc bổ sung thông tin từ các cơ sở về Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh chưa đầy đủ, kịp thời.
Giám đốc Sở Y tế Bình Dương khẳng định tỉnh Bình Dương không giấu dịch mà ngoài các lý do khách quan, tới nay khi dịch đã tạm lắng.
Cơ quan chức năng của tỉnh đã chủ động giả soát, kiến nghị Bộ Y tế để công bố bổ sung, cấp mã số bệnh nhân cho 28.000 ca f nói trên.
Qua đó, để phản ánh chính xác số ca mắc của tỉnh, đồng thời để đảm bảo quyền lợi của F và làm cơ sở để thanh toán chi phí xét nghiệm, điều trị theo quy định.
Được biết, 28 ca F mà Bình Sương đề nghị Bộ Y tế bổ sung đều đã khỏi bệnh và đã được cấp giấy xác nhận.
Sáng ngày 23 tháng 1, tin từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nghệ An, trong 12 giờ qua, địa phương này ghi nhận 50 ca dương tính mới với COVID-19, trong đó có 11 ca cộng đồng.
Với sự xuất hiện của các ổ dịch liên quan đến trường học ở huyện miền núi Tân Kỳ, Nghệ An, tối ngày 22 tháng 11, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An Dương Đình Chỉnh đã có buổi làm việc với Ban Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 huyện Tân Kỳ để tìm các giải pháp khống chế dịch.
Theo báo cáo, huyện Tân Kỳ vừa xuất hiện 3 ổ dịch chưa rõ nguồn lây. Ổ dịch thứ nhất tại Trung tâm Y tế Tân Kỳ, F0 là bệnh nhân ở xã Nghĩa Hoàn. Sau khi xuất hiện ca bệnh, đã truy vết được 13 F1 trong trung tâm.
Tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các thành viên gia đình bệnh nhân thì phát hiện bố, mẹ và vợ đều nhiễm SARS cov hai.
Ổ dịch covid mười chín thứ hai tại trường trung học cơ sở Nghĩa Đồng khi có 32 học sinh, 2 giáo viên và 3 phụ huynh có kết quả test nhanh nghi ngờ, đến nay đã phát hiện 2 F0.
Ổ dịch thứ ba là tại trường Trung học phổ thông Lê Lợi khi có 3 học sinh và một phụ huynh có kết quả test nhanh nghi ngờ, một trường hợp bán hoa trước cổng trường đã có kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Theo Giám đốc Sở Y tế Nghệ An, việc dịch bệnh này đã lây lan vào trường học là điều lo lắng nhất hiện nay.
Người đứng đầu ngành y tế Nghệ An đề nghị cần tiếp tục điều tra, truy vết nhanh các trường hợp F1 liên quan đến các ca bệnh, tránh bị bỏ sót.
Cần khoanh vùng rộng để nhận diện tình hình dịch để xem xét đưa ra các giải pháp chống dịch phù hợp.
Tổ chức cách ly xét nghiệm theo quy định các trường hợp học sinh trung học cơ sở được thực hiện tầm soát như F1.
Đối với những người dân có triệu chứng ho, sốt, khó thở được xét nghiệm miễn phí.
Từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn Nghệ An ghi nhận 3.773 bệnh nhân mắc covid mười chín ở 21 địa phương.
Số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh là 2 868 người, số bệnh nhân tử vong là 26 người.
Tổng số công dân từ các tỉnh phía Nam về từ ngày 1 tháng 10 cho đến nay là 39.512 người. Trong số này phát hiện 717 ca mắc covid mười.
Chiều 22 tháng 11.
Tại cuộc họp báo do Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Hồ Chí Minh tổ chức, bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh Văn phòng Sở Y tế cho biết, tuần qua số F0 ở thành phố dao động mức 1.000 ca. Với tình hình này thì không thể nói là có đợt dịch mới.
Sở Y tế khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức phòng chống dịch trong cộng đồng, thực hiện nghiêm 5K.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, vừa qua Sở Y tế có công văn trình Bộ Y tế kiến nghị cho phép F không triệu chứng đã tiêm đủ liều vaccine được giảm thời gian cách ly trong 7 ngày.
Đây là chủ trương dựa trên các cơ sở trường hợp ghi nhận f đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Những trường hợp này trên 81% không có triệu chứng và có xét nghiệm âm tính ngày thứ bảy, bà Mai nói.
Liên quan đến số ca tử vong những ngày qua, Chánh văn phòng Sở Y tế cho biết trong 3 ngày từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 11, thành phố có 151 người tử vong, trong đó có 18 ca mắc bệnh nền.
Theo thống kê, trên 75 tổng số ca tử vong là các trường hợp chưa tiêm vaccine nào hoặc chưa tiêm đủ liều.
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai cho biết có nhiều yếu tố liên quan đến những người tử vong chưa tiêm vaccine, như việc những trường hợp này thuộc nhóm chống chỉ định, người lớn tuổi ngại tiếp cận vaccine.
Những người này khi mắc covid mười chín thì khả năng tử vong rất cao.
Với một số trường hợp đã tiêm đủ hai mũi vaccine nhưng vẫn tử vong, bà Mai cho rằng vấn đề này không bất thường khi xét đến yếu tố cộng đồng.
Cụ thể, khi số F tăng lên, khoảng 15% đến 20% ca mắc có diễn tiến nặng.
Trong số các trường hợp nặng, có 5% trở nên rất nặng, có nguy cơ tử vong.
Bởi vậy, ngay cả khi độ phủ vaccine ở mức cao, các ca tử vong do COVID-19 vẫn xuất hiện là điều không tránh khỏi.
Để giảm số ca tử vong, chúng ta cần giảm số f nhập viện.
Để giảm F nhập viện, người dân cần nâng cao ý thức cộng đồng, tuân thủ 5K và không lơ là dù đã tiêm đủ liều vaccine, bà Mai khuyến cáo.
Báo chí phản ánh vừa qua, nhiều trường hợp dương tính khi báo địa phương nhưng không được tiếp nhận, cấp thuốc.
Ông Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết, đơn vị có ghi nhận tình trạng này.
Theo ông Tâm, nguyên nhân dẫn đến sự việc trên là một số trạm y tế phường không đủ nhân sự hoặc đường dây nóng hoạt động chưa được thông suốt.
Về việc này, ông Tâm cho hay ngành y tế sẽ chấn chỉnh.
Theo quy trình, nếu người dân phát hiện dương tính sẽ báo cho trung tâm y tế địa phương hoặc trạm y tế lưu động.
Trong 24 giờ, trạm cử nhân viên xuống tận nhà người dân để kiểm tra.
Qua đó sẽ có đánh giá tình trạng bệnh cũng như điều kiện cách ly tập trung tại nhà.
Hiện có một số người dân khi báo không được cấp thuốc nên họ không báo nữa và gây nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ngoài ra, việc không khai báo còn thiệt hại cho gia đình người f.
Lý giải điều này, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho hay.
Theo quy định, không phải trường hợp nào cũng được cấp thuốc.
Tuy nhiên, những trường hợp F sau khi báo cáo sẽ được theo dõi, nếu bệnh nhân chuyển nặng sẽ được đưa lên tuyến trên để can thiệp.
Còn những F1 trong gia đình cũng được theo dõi để quản lý.
Ông Tâm đề nghị các địa phương tăng cường truyền thông quy định cấp phát thuốc để người dân hiểu.
Trạm y tế địa phương cần thường xuyên theo dõi lực lượng có đủ đáp ứng, đảm bảo tiếp nhận thông suốt đường dây nóng.
Tại Đồng Nai, ghi nhận 53 ca tử vong do COVID-19 vào tuần qua, trong đó 51 người có bệnh nền, tỷ lệ 96%, 29 ca chưa tiêm vaccine.
Số ca tử vong từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 21 tháng 11 ở Đồng Nai.
Tăng gần 77% so với tuần trước đó.
Độ tuổi trung bình của bệnh nhân COVID-19 tử vong là 60.
Trong số đó, 16 người đã tiêm đủ hai mũi vaccine, 8 người tiêm một mũi, 29 người chưa tiêm chiếm tỷ lệ gần 55% và hầu hết đều mắc bệnh nền.
Số ca nhiễm đang có xu hướng giảm với 4.219 F tuần qua so với tuần trước 5.479 ca.
Đánh giá mức độ dịch, Đồng Nai đang ở cấp độ 2, nguy cơ trung bình.
Tuy nhiên, Sở Y tế Đồng Nai nhận định tình hình dịch bệnh sắp tới vẫn còn phức tạp, khó kiểm soát số ca nhiễm trong bối cảnh mở cửa các hoạt động kinh tế, xã hội.
Nguồn lây chủ yếu ở các địa điểm có nguy cơ cao như chợ dân sinh, siêu thị, cơ sở sản xuất, khu nhà trọ.
Trẻ em nguy cơ lây nhiễm cao khi đến trường trở lại nhưng chưa hoàn thành tiêm chủng.
Đồng Nai đã triển khai 196 trạm y tế lưu động tại các địa phương, 25 trạm tại các khu công nghiệp nhằm xử lý kịp thời F0 trong cộng đồng.
Tỉnh cũng đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine, mục tiêu 100% người dân từ 12 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín, giảm tỷ lệ f tử vong.
Hiện, Đồng Nai đã phủ mũi 1 cho người trên 18 tuổi, mũi 2 đạt 89%, gần 150.000 trẻ được tiêm vaccine, tỷ lệ.

l neon chorea thô pipeline ra sả giô som